Bạc Liêu là một trong những địa phương có diện tích muối lớn nhất của cả nước, với sản lượng hàng năm hơn 200.000 tấn.
Và đã được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ chứng nhận bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, người làm muối tỉnh Bạc Liêu luôn gặp khó khăn bởi thời tiết bất lợi.
Và giá cả bấp bênh khiến cho nghề muối truyền thống nơi đây đang dần bị mai một.
Với truyền thống ba đời làm muối, bắt đầu từ mùa vụ này.
Gia đình anh Nguyễn Ngọc Hòa ở xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã chuyển một phần diện tích muối sang nuôi tôm.
Không chỉ riêng gia đình anh Hòa mà nhiều hộ dân làm muối ở xã Long Điền Đông cũng bắt đầu giảm diện tích muối do gặp khó khăn về đầu ra. Muối năm nay là bỏ hơn mấy năm trước nhiều lắm, năm nay ta làm không có nhiêu. Rồi thêm thời tiết năm nay không được thuận mùa nữa, phá mùa quá trời. Bởi vì mình mướn vác rồi cào này nọ rồi chi phí xăng dầu không có lợi nhiêu đâu. Đa số người ta dân ta bỏ.
Theo bà con diêm dân, năm nay do thời tiết bất lợi vì những cơn mưa trái mùa khiến cho mùa vụ muối chậm khoảng 2 tháng.
Và sản lượng muối chỉ đạt 30% so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, nguồn nhân công lao động trên ruộng muối cũng ngày càng giảm, khiến cho nghề muối ngày càng gặp nhiều khó khăn.
Toàn tỉnh Bạc Liêu hiện có hơn 2.600 hectare muối.
Trong đó chủ yếu tập trung ở huyện Đông Hải, Hòa Bình và thành phố Bạc Liêu.
Thời gian qua đã có nhiều công trình dự án cho vùng sản xuất muối tại Bạc Liêu nhưng đều dở dang và không mang lại hiệu quả.
Khiến cho diêm dân phải tiếp tục chờ đợi. Yêu cầu nhà nước ưu tiên cho ruộng muối là không thu nhà, không nhập muối nước ngoài về, rồi có thể là trợ giúp cho dân, rồi hỗ trợ thêm chứ.
Theo đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh Bạc Liêu, thì đến năm 2020, diện tích muối sẽ giảm 500 ha và tiếp tục giảm trong giai đoạn tiếp theo.
Nếu không có giải pháp để giảm bớt khó khăn cho diêm dân, thì trong tương lai, tỉnh Bạc Liêu khó có thể giữ được nghề làm muối truyền thống.